Có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết tới quý vị và các bạn ngay sau đây. Kính thưa quý vị và các đồng chí, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La và Công an thành phố Sơn La vừa bắt giữ được đối tượng giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 24 tháng 1 năm 2017 và phát hiện xác vào ngày 6 tháng 2 năm 2017 vừa qua.
Và hiện tại thì cơ quan điều tra công an tỉnh Sơn La đang tổ chức đưa đối tượng, xác định vị trí hiện trường gây án và truy tìm vật chứng.
Trước đó vào ngày 6 tháng 2, Công an tỉnh Sơn La nhận được tin báo của quần chúng nhân dân phát hiện một xác chết đang phân hủy bị vùi lấp dưới.
Đống gạch ở khu dân cư mới thuộc bản Nà Cạn, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Kết quả xác minh ban đầu, xác định nạn nhân là Lò Văn Duyên, 28 tuổi, trú tại xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Trên người nạn nhân có nhiều vết thương sắc nhọn.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La đã khẩn trương tổ chức tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra xác minh, thu thập tài liệu chứng cứ, tổ chức lực lượng truy tìm hung thủ.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã được huy động, chia thành nhiều tổ công tác, tập trung xác minh lai lịch và các mối quan hệ của nạn nhân, đồng thời phát động phong trào toàn dân phát giác, tố giác tội phạm để truy tìm dấu vết hung thủ.
Tuy nhiên, quá trình điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Về vụ án giết người xảy ra tại bản Nà Cạn, phường Trường Sinh, thành phố Sơn La đặc biệt nghiêm trọng.
Một trong những khó khăn lớn nhất của chúng tôi là khi phát hiện xác của nạn nhân đã bị phân hủy phần nhiều.
Và thời gian xảy ra vụ án đã xác định là khoảng hơn 2 tuần.
Nên là công tác điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Qua quá trình điều tra xác minh thì được biết là nạn nhân đã đi nước ngoài từ tháng 3 năm 2016.
Các manh mối để điều tra vụ án càng ngày càng khó khăn khi không có các thông tin để điều tra xác minh với nạn nhân.
Qua quá trình soát xét, sàng lọc các đối tượng và dựng các mối quan hệ của nạn nhân.
Và đến thời điểm này thì chúng tôi đã.
Điều tra xác minh và xác định được chính xác đối tượng Quảng Văn Quyết là hung thủ gây ra vụ án.
Sáng ngày 9 tháng 2, Công an tỉnh Sơn La đã tiến hành bắt giữ được đối tượng Quảng Văn Quyết, 26 tuổi.
Trú tại bản Lọng Khang, xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, là thủ phạm gây ra vụ giết người giấu xác.
Đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, xảy ra vào dịp Tết Nguyên đán.
Sau nhiều ngày mới phát hiện nạn nhân.
Nhưng với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, chỉ sau một thời gian ngắn.
Các lực lượng chức năng công an Sơn La đã nhanh chóng làm rõ vụ án, bắt giữ đối tượng, ổn định tình hình ở địa phương.